Tại Quảng Bình, mặc dù lực lượng chức năng đã rất quyết liệt trong việc ngăn chặn, phòng ngừa tình trạng vận chuyển, sử dụng và buôn bán trái phép pháo.
Tuy nhiên, tình trạng đốt pháo nhỏ lẻ vẫn diễn ra.
Ngay từ đêm giao thừa đến nay, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã kịp thời kiểm soát, ngăn chặn và xử lý các đối tượng đốt pháo tự phát.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục các đối tượng khác, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Qua công tác vận động quần chúng, ngay thời điểm giáp Tết Nguyên đán đã có hàng trăm người dân tự nguyện mang pháo, vật liệu nổ đến giao nộp tại cơ quan công an.
Trong và sau Tết Nguyên đán, lực lượng công an tại cơ sở cũng tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng đốt pháo trái phép.

Chính với số tiền trên 200 triệu đồng. Năm nay, tình trạng đốt pháo trái phép vẫn diễn ra nhưng đã giảm mạnh so với nhiều năm trước. Nói chung và tổ dân phố 3 không có một tiếng pháo, không hề có một tiếng pháo dù nhỏ. Đấy, đó một điều rất khác biệt so với nhiều năm trước đây. So như Tết năm vừa rồi thì gọi là một bầu trời pháo, nhưng bây giờ đúng tuyệt đối không có.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng khuyến cáo người dân, pháo là mặt hàng cấm, người dân đừng vì hám lợi và hùa theo thú vui nhất thời mà vi phạm pháp luật.
Tất cả các trường hợp sử dụng, vận chuyển và buôn bán pháo trái phép đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.